Tăng năng suất lao động, nhưng sẽ rất khó thành công nếu không có được đội ngũ lao động chất lượng cao, không có sự bắt tay giữa nhà trường và doanh nghiệp và không có những chính sách đồng bộ để cải thiện chất lượng giáo dục dạy nghề.
Trong bối cảnh đó, được sự quan tâm của Đảng và Nhà nước, giáo dục nghề nghiệp nước ta đã có những bước chuyển mình mạnh mẽ.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy vẫn còn nhiều vấn đề cần được quan tâm và nhanh chóng tìm giải pháp tháo gỡ.
Tất cả các cái văn bản liên quan đến triển khai luật giáo dục nghề nghiệp thì được ban hành một cách đầy đủ.
Tại phiên chất vấn và trả lời chất vấn của Ủy ban Thường vụ Quốc hội diễn ra vào tháng 8 năm 2019, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung đã khẳng định chất lượng giáo dục nghề nghiệp của nước ta những năm gần đây đã có nhiều khởi sắc.
Nhiều trường cho đến nay điều đầu vào.
Cái điểm đầu vào là 14, 15 điểm.
Cái gắn kết giữa doanh nghiệp với nhà trường thì triển khai quyết liệt.
Hầu hết các trường hiện nay đều tổ chức ký kết với doanh nghiệp, ký hợp tác và đặt hàng theo đầu ra.
Chúng tôi thấy rằng chất lượng, hiệu quả đào tạo có chuyển biến.
Kết quả tốt nghiệp năm 2018 đấy, theo kiểm tra đánh giá đấy thì 85% số sinh viên học sinh của trường nghề ra là có việc làm.
Tăng 5% so 2017.
Nhiều trường nghề thì hiện nay thì cam kết là học sinh vào.
Ra trường là có việc làm.
Với những phác họa tươi sáng này, phải chăng chúng ta đã có thể tạm yên tâm về lĩnh vực giáo dục nghề nghiệp của nước nhà?
Cháu thấy thì thực ra bây giờ học nghề thì cũng không dễ tìm việc.
Tại vì các doanh nghiệp họ thường bây giờ họ thường yêu cầu phải có tay nghề cao cũng như là kỹ thuật giỏi thì họ mới nhận.
Con tôi là phải học cấp 3, sau đó học lên đại học.
Trường đại học thì cái phổ tuyển sinh rất là rộng.
Và thứ hai là giảm cái điểm sàn.
Rất là thấp, kết hợp với cái tư duy, cái nhận thức thì các em lại chuyển đi học đại học chứ lại không chuyển sang học nghề.
Các cơ sở giáo dục nghề nghiệp hiện nay của chúng ta nó đông, nhiều nhưng mà không mạnh.
Theo báo cáo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, mỗi năm Việt Nam có tới hơn 200.000 lao động thất nghiệp.
Trong đó có không ít sinh viên tốt nghiệp từ các trường nghề.
Trong khi đó, các doanh nghiệp vẫn thiếu lao động trầm trọng.
Đặc biệt là các doanh nghiệp đóng trên địa bàn các tỉnh thành có nhiều khu công.
Tính đến cuối năm 2018, cả nước có 1.954 cơ sở, bao gồm 394 trường cao đẳng, 515 trường trung cấp và 1.045 trung tâm giáo dục nghề nghiệp.
Để thực hiện các mục tiêu đổi mới và phát triển giáo dục nghề nghiệp trên cơ sở nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Thời gian qua, ngân sách nhà nước chi cho giáo dục nghề nghiệp cũng tăng đều qua các năm.
Nếu so sánh mức tăng năm 2000.
Với năm 2015 thì số tăng gấp 1,24 lần.
Vậy tại sao chất lượng đào tạo của giáo dục nghề nghiệp thời gian qua vẫn hạn chế, không đáp ứng được yêu cầu của doanh nghiệp?
Rất có thể sẽ mất đi cơ hội việc làm khi sự dịch chuyển lao động đang diễn ra ngày càng mạnh mẽ.
Sàn giao dịch của Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Bình Dương.
Hàng ngày có khoảng 100 doanh nghiệp đến tìm nguồn nhân lực mới.
Lực lượng lao động lại chỉ đáp ứng được khoảng 40.000 người, chiếm khoảng 58%.
Bình Dương đang tuyển dụng với số lượng là đã đang thay dần cái tuyển dụng cái lao động phổ thông.
Bằng cái lực lượng lao động là có tay nghề để đáp ứng cái nền công nghiệp 4.
Tuy nhiên thì là cái việc mà tuyển dụng lao động có cái trình độ tay nghề bậc cao.
Cũng như là lao động có trình độ chuyên môn kỹ thuật là một cái bài toán cũng tương đối là khó khăn cho các doanh nghiệp.
Vì là cái lượng mà cung ứng cung là chưa đáp ứng nổi đủ cầu của doanh nghiệp.
Tay nghề của các kỹ thuật viên Việt Nam tuy có cải thiện hơn trước.
Nhưng xét trong bối cảnh hội nhập thì vẫn thiếu nhiều kỹ năng như ngoại ngữ, tin học và đặc biệt là thể lực.
Chúng ta luôn mong muốn thu hút được nhiều doanh nghiệp FDI hơn nữa.
Để góp phần thúc đẩy nền kinh.
Tế phát triển. Tuy nhiên, hiện nay dân số nước ta đã bước vào giai đoạn già hóa.
Chỉ một thời gian ngắn nữa thôi, nguồn nhân lực dồi dào sẽ không còn là ưu thế của Việt Nam.
Bên cạnh đó, trong bối cảnh dịch chuyển lao động mạnh mẽ như hiện nay.
Nếu không nhanh chóng thay đổi, nhiều vị trí việc làm trong nước sẽ được thay thế.
Bởi các lao động Indonesia, Philippines hay Thái Lan.
Thực tế, để đối mặt với những thách thức này.
Chúng ta đã chuẩn bị một hệ thống cơ sở giáo dục nghề nghiệp khá hoàn chỉnh.
Bình quân mỗi tỉnh thành có khoảng trên 30 cơ sở giáo dục dạy nghề.
Trong đó, số cơ sở được đầu tư cơ sở vật chất khang trang cũng không phải ít.
Vậy tại sao nhiều lao động của chúng ta vẫn không đáp ứng được yêu cầu của các doanh nghiệp?
Đào tạo nghề chưa gắn với nhu cầu thị trường là hạn chế lớn nhất của công tác dạy nghề hiện nay.
Kết quả là bản thân chính các trường nghề không thể tuyển sinh đủ.
Chỉ tiêu, một số ngành nghề thì không đủ học sinh để mở lớp.
Vấn đề dự báo định hướng cơ cấu ngành nghề, chiến lược đào tạo và sự chồng chéo ngành nghề đào tạo giữa các trường.
Thì cũng làm cho tình trạng cạnh tranh trong tuyển sinh còn nhiều căng thẳng.
Đây thực sự là một câu hỏi lớn đối với toàn bộ hệ thống giáo dục nghề nghiệp của Việt Nam.
Đằng sau những cánh cổng trường khang trang này là không ít khó khăn.
Thậm chí nhiều đơn vị đứng trước nguy cơ đóng cửa.
Đây cũng là tình trạng chung của không ít trường nghề khác ở nhiều địa phương trong cả nước.
Theo các chuyên gia, một trong những nguyên nhân của thực trạng này là do công tác phân luồng chưa tốt.
Quy mô tuyển sinh của các trường đại học tăng mạnh, việc sử dụng lao động chỉ cần tốt nghiệp trung học phổ thông.
Không qua đào tạo nghề của nhiều doanh nghiệp cũng khiến cho các trường gặp khó khăn trong việc tuyển sinh.
Đây là một thách thức không nhỏ đối với các trường nghề.
Dự báo đến năm 2030 thì nền kinh tế Việt Nam cấu trúc nền kinh tế như thế nào?
Và nhu cầu nhân lực ra làm sao ở từng vùng miền và địa phương.
Thì cái này chúng ta chưa có.
Cái thứ hai nữa là cái tính hệ thống.
Bây giờ anh muốn quy hoạch thì anh phải quy hoạch ba cái dòng chảy của giáo dục phổ thông, giáo dục nghề nghiệp, giáo dục đại học.
Tại sao phải quy hoạch giáo dục phổ thông?
Bởi vì là nó là tuyển sinh đầu vào cho các trường nghề, trường đại học, theo quy hoạch cái chỗ đó.
Cấu trúc nền kinh tế như vậy thì cái đầu ra chúng ta làm việc ở chỗ nào, làm việc gì là phải tính.
Chủ trương đẩy mạnh phối hợp giữa trường nghề và doanh nghiệp đã được triển khai.
Song thực tế thì nhiều doanh nghiệp vẫn chưa mấy mặn mà với việc này.
Theo các đại diện từ nhà trường thì hầu hết các trường nghề tập trung đào tạo các nghề doanh nghiệp cần hoặc là đặt hàng.
Đây là những nghề cơ bản và phổ biến tại địa phương mà trường đứng chân.
Còn những nghề cấp độ quốc tế, chất lượng cao thì doanh nghiệp lại tuyển dụng những học viên đã tốt nghiệp mà không muốn tham gia đào tạo.
Có người ví von, doanh nghiệp và nhà trường như hai người đi từ Nam ra Bắc và ngược lại.
Nhưng lại không gặp nhau ở một điểm vì hai người đi hai đường khác nhau.
Bà Britta Van Ekelen, Phó Giám đốc chương trình đổi mới đào tạo nghề GIG, trong một cuộc hội thảo đã khẳng định.
Muốn đào tạo nghề đáp ứng yêu cầu của cuộc cách mạng 4.0 thì phải có sự hợp tác với doanh nghiệp.
Chương trình đào tạo, chuẩn đầu ra phải dựa trên những tiêu chí mà doanh nghiệp mong muốn.
Đó cũng là mong muốn và yêu cầu của cả người học và nhà tuyển dụng.
Trong bối cảnh thị trường lao động đang thay đổi từng ngày.
Tôi có thể khẳng định sự hợp tác giữa doanh nghiệp và các cơ sở giáo dục nghề nghiệp là rất cần thiết.
Đây là một trong những yếu tố thành công của Đức.
Chính vì thế mà Đức đã được biết đến là một trong những quốc gia có tỷ lệ thất nghiệp thấp nhất trên thế giới.
Chúng tôi thì không bao giờ muốn mình phải đào tạo lại để làm thế nào để khi mà các em ra trường là có thể bắt tay vào công việc.
Cách thuận lợi luôn.
Từ cái việc đào tạo rồi là thi tuyển cũng như là thực hành nghề cho các em làm thế nào để nó sát với thực tế.
Khi các em ra trường là có thể coi như tham gia được luôn.
Theo thống kê của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, cả nước có 1.954 cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Trong đó có 538 cơ sở thuộc doanh nghiệp.
Tuy nhiên, tỷ lệ doanh nghiệp có hoặc thỉnh thoảng hợp tác với trường nghề chỉ chiếm 41.
Tỷ lệ doanh nghiệp có hợp tác thường xuyên với trường nghề chỉ chiếm tỷ lệ khiêm tốn là 12,4%.
Trong khi đó, có đến 46,2% doanh nghiệp không có bất kỳ hoạt động hợp tác nào với cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Thế giải pháp cho vấn đề này thì chúng ta cần phải có những cái chính sách đối với doanh nghiệp, trong cái lĩnh vực giáo dục nghề nghiệp.
Giả sử tôi ví dụ thôi.
trong lập doanh nghiệp chúng ta cần phải có
Những cái điều khoản để ràng buộc doanh nghiệp phải tham gia vào lĩnh vực này.
Đồng thời trong luật thuế hoặc những cái luật khác liên quan doanh nghiệp, chúng ta lại có cái phần khuyến khích doanh nghiệp.
Bài toán đặt ra là các trường nghề có đủ khả năng đào tạo, đáp ứng kỹ năng nghề nghiệp cho các doanh nghiệp hay không?
Trong khi đội ngũ giáo viên thiếu kỹ năng thực hành, cơ sở vật chất trường nghề không hiện đại như các doanh nghiệp, đòi hỏi phải có lời giải khác để tăng cường hợp tác giữa nhà trường và doanh nghiệp.